Tin an ninh trật tự. Chiều ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với 100 bị cáo trong vụ khủng bố vào tháng 6 năm 2023. 10 bị cáo bị tuyên mức án chung thân.
Trong vụ án này thì có 53 bị cáo bị đưa ra xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, 45 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố. Đi vào lướt.
Bị cáo bị xét xử về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép và một bị cáo bị xét xử về tội che giấu tội phạm.
Nhằm đảm bảo tính nghiêm khắc của pháp luật, đảm bảo tính răn đe, giáo dục sâu sắc nhưng cũng thể hiện chính sách khoan hồng, nhân văn.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt mức án chung thân đối với 10 bị cáo, trong đó 2 bị cáo Isonie cư trú tại Bắc Carolina, Hoa Kỳ và Hầu Nguyễn Eban.
Trú tại xã Chư Xuê, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đóng vai trò chủ chốt, chỉ huy.
Năm bị cáo bị tuyên phạt 20 năm tù giam, các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 9 tháng đến 19 năm tù giam.
Hội đồng xét xử cũng tuyên 92 bị cáo trong vụ án phải có trách nhiệm bồi thường dân sự đối với các cơ quan, tổ chức, cá nhân bị thiệt hại về vật chất và tinh thần.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra vào trưa ngày hôm qua trên địa bàn huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam, Công an huyện A Lưới của tỉnh Thừa Thiên Huế cùng các đơn vị nghiệp vụ vừa bắt giữ được hai nghi phạm trong vụ cướp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Đông Lập, trú tại huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam.
Và Đặng Văn Được chú tại thành phố Huế.
Qua đấu tranh bước đầu thì hai đối tượng khai nhận do nợ nần nên đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 1 thì hai đối tượng đã xông vào một chi nhánh ngân hàng Agribank ở xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, dùng hung khí khống chế bảo vệ và nhân viên ngân hàng để cướp tiền.
Khi phát hiện tiếng chuông báo động của ngân hàng thì hai đối tượng đã hoảng sợ và bỏ chạy.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá thành công đường dây.

Vụ cháy xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại nhà xưởng của một công ty nằm trên đường Tân Phước Khánh 35, phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương đã điều động xe chữa cháy cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để triển khai công tác dập lửa. Sau khoảng 1 giờ 30 phút nỗ lực dập lửa, đến 14 giờ cùng ngày đám.
Cháy đã được khống chế. Bước đầu ghi nhận vụ cháy không có thương vong về người, nhưng khiến nhà xưởng rộng khoảng gần 1.000 m2 có dấu hiệu bị đổ sập. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra. Kính thưa quý vị, phạm nhân Vương Trọng Hưng đã bị bắt tại bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh sau khi phạm nhân này trốn khỏi trại giam Mỹ Phước và định bắt xe tiếp tục bỏ trốn.
Trước đó, vào ngày 18 tháng 1, phạm nhân Vương Trọng Hưng khi đang lao động bên ngoài.
Tại đội 18, khu lao động dạy nghề trại giam Mỹ Phước, đóng ở thị trấn Mỹ Phước.
Huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Trong lúc lao động, Hưng đã lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo nên bơi qua sông bỏ trốn.
Hưng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị bắt vào tháng 11 năm 2000.
Và bị tòa án tuyên phạt 13 năm tù, đang chấp hành án tù tại trại giam Mỹ Phước.
Hưng đang chấp hành án tù được 3 năm, đến ngày 18 tháng 1 thì bỏ trốn.
Sau đó, Đại tá Lê Bá Thụy, giám thị trại giam Mỹ Phước đã ra quyết định truy nã Hưng.
Đến ngày 19 tháng 1, Hưng đang bỏ trốn tại bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh thì bị bắt giữ.
Hiện Hưng đang được cảnh sát đưa lại về trại giam Mỹ Phước để phục vụ cho công tác điều tra.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm có văn bản gửi Sở Thông tin.
Và Truyền thông thành phố đề nghị giải quyết nội dung đăng trên trang fanpage.
Liên quan công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, nhà xe Thành Bưởi.
Hiện trên trang fanpage xe khách Thành Bưởi Tích Xanh đăng nội dung.
Tiết kiệm thời gian, tiết kiệm tiền bạc, Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh rút ngắn thời gian chỉ còn 2 giờ 3 phút, giá vé 165k.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, thanh tra Sở đã ban hành quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô không thời hạn đối với công ty này.
Về nội dung thông tin trên mạng liên quan đến Thành Bưởi, đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Và hỗ trợ kỹ thuật ngăn chặn các thông tin nêu trên đến ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Trước đó, cũng fanpage này đăng tải thông báo về việc chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Bắt đầu từ 11 giờ ngày 18 tháng 1 và cũng dùng số điện thoại đường dây nóng quen thuộc của hãng.
Cho hành khách đặt vé.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ khẳng định không cấp phép cho Thành Bưởi.
Tuy nhiên, việc Yên Phong sử dụng fanpage của Thành Bưởi để kêu gọi người dân đi lại bằng xe Yên Phong.
Đang gây hiểu lầm và có thể dẫn đến nhiều hệ lụy.
Chi cục Kiểm lâm Thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Ban quản lý vườn quốc gia U Minh Thượng tỉnh Kiên Giang.
Thả 24 động vật hoang dã về môi trường tự nhiên.
Động vật hoang dã trên thuộc 10 loài, trong đó có một số loài như rùa nang, rùa hộp lưng đen.
Rùa ba gờ, trằn đất, mèo rừng, chim cao cát bụng trắng.
Số động vật hoang dã trên do người dân tự nguyện bàn giao cho Chi cục Kiểm lâm tp Hcm.
Sau thời gian cứu hộ, chăm sóc theo quy định, số động vật hoang dã trên được lực lượng chức năng.
Thả về vườn quốc gia U Minh Thượng.
Trong số động vật hoang dã thả về môi trường tự nhiên lần này có con trăn đất nặng khoảng 58 kg.
dài khoảng 4 mét, tên khoa học là Python bivittatus.
Do một người dân ở huyện Bình Chánh tự nguyện bàn giao cho Chi cục Kiểm lâm tp Hcm vào tháng 8 năm 2000. Trước khi thả là cho ăn no rồi.
Trước đó một tuần.
Chi cục Kiểm lâm tp Hcm phối hợp với khu bảo tồn thiên nhiên, văn hóa Đồng Nai.
Thả 41 cá thể động vật hoang dã về môi trường tự nhiên.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, lực lượng công an các tỉnh thành phía Nam đã đồng loạt ra quân.
Tấn công trấn áp quyết liệt các loại tội phạm, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc.
Bắt giữ các đối tượng là đầu lậu, vận chuyển mua bán trái phép các loại pháo nổ với số lượng cực lớn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ trong 11 tháng năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 45 vụ, bắt giữ 78 đối tượng.
Thu giữ hơn 9 tấn pháo các loại, khởi tố 16 vụ, 36 đối tượng, xử lý vi phạm hành chính 22 vụ, 26 đối tượng.
Cụ thể, vào ngày 12 tháng 11 năm 2023, Công an huyện Củ Chi đã bắt quả tang Hà Xuân Châu.
Và Trần Kim Giàu.
Hành vi vận chuyển buôn bán hàng cấm là pháo nổ với số lượng lớn từ biên giới Campuchia về khu vực huyện Củ Chi.
Sau đó phân phối pháo nổ cho các đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác thông qua dịch vụ gửi hàng bằng xe khách.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng là đối tượng sử dụng xe ô tô.
Sau đó mua tại cửa khẩu về cất giấu tại các huyện và ở huyện Củ Chi.
Được sự chỉ đạo của đồng chí Phó Công an huyện thì lực lượng trinh sát qua theo dõi xác định được đối tượng.
Tiến hành điều tra, xác định rõ đối tượng tên Châu và Giàu là hai đối tượng là mua bán pháo nổ.
Qua 10 ngày theo dõi các trinh sát.
Đã xác định mục tiêu, kho hàng, nơi địa điểm chứa hàng và các chành xe ở trên địa bàn huyện.
Từ đó xin ý kiến của ban chỉ huy công an huyện tiến hành phá án.
Vào ngày 12 tháng 11 2023 thì tổng lực lượng ra quân phá án, kết quả bắt đối tượng trên đường vận chuyển.
Và khám xét.
Tại kho ở huyện Củ Chi và kho ở Hóc Môn thu giữ 3 tấn pháo nổ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng với các lực lượng nghiệp vụ đã triệt phá đường dây vận chuyển, tàng trữ.
Buôn bán pháo lậu liên tỉnh quy mô đặc biệt lớn.
Thu giữ tang vật lớn nhất của cả nước tính từ đầu năm đến nay. Qua công tác nắm bắt tình hình,
Và phát động phong trào quần chúng nhân dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện đối tượng Tăng Quốc Tiến, sinh năm 1978.
Cư trú huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang đã cấu kết với các đối tượng.
Đặng Duy Linh sinh năm 1992, Danh Tích sinh năm 1990, cùng cư trú tại thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Hoạt động vận chuyển buôn bán hàng cấm là pháo nổ với số lượng đặc biệt lớn từ Kiên Giang về thành phố Hồ Chí Minh.
Tiêu thụ và trung chuyển đi nhiều tỉnh, thành phố khác trên cả nước, dưới vỏ bọc là đơn vị hoạt động kinh doanh vận tải.
Các đối tượng ngụy trang pháo nổ trên các thùng xốp chứa cá khô, ghi sẵn thông tin người nhận.
Sau đó chỉ đạo tài xế và phụ xe vận chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh, tập kết tại quán cà phê phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Do đối tượng Nguyễn Đăng Thành, sinh năm 1990, cư trú phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, làm chủ để cất giấu.
Sau đó đi giao cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn thành phố thông qua các dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ khoảng tháng 8 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ,
Băng nhóm do Tăng Quốc Tiến cầm đầu đã vận chuyển tiêu thụ gần
Kg pháo nổ ra thị trường tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Cà Mau, Long An, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Đây là số lượng tang vật pháo nổ thu giữ trong một đường dây lớn nhất từ đầu năm đến nay trên cả nước.
Mặc dù các đối tượng hoạt động lưu động, liên tỉnh, cảnh giác cao độ, thường xuyên thay đổi quy luật giao nhận pháo nổ.
Để che giấu sự phát hiện của cơ quan công an. Nhưng dưới sự chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc công an thành phố.
Nhiều đơn vị cán bộ, chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ đã không ngại khó khăn, gian khổ, tỉ mỉ rà soát.
Thu thập từng đầu mối thông tin để dựng lên toàn bộ đường dây buôn bán hàng cấm nguy hiểm, quy mô đặc biệt lớn này.
Sau thời gian dài củng cố hồ sơ chứng cứ, khi thời cơ đã chín mùi, ngày 29 tháng 8 năm 2023.
Các đơn vị nghiệp vụ Công an Thành phố Hồ Chí Minh, chủ công là phòng cảnh sát hình sự và công an quận Bình Tân.
Đã triển khai kế hoạch phá án, đồng loạt ra quân bắt giữ đối tượng Nguyễn Đăng Thành khi đang vận chuyển 5 thùng pháo nổ.
Đồng thời, tổ công tác của Công an thành phố đã chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Kiên Giang và Cục Phòng chống ma túy.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng bắt giữ các đối tượng cầm đầu gồm Tăng Quốc Tiến, Đặng Duy Linh, Danh Tích và 4 đối tượng lái xe, phụ xe.
Mở rộng điều tra vụ án, Công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phối hợp với Công an tỉnh Cà Mau, tỉnh Long An, tỉnh Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Bắt giữ 6 đối tượng có liên quan đến hành vi giao nhận, mua bán pháo nổ từ băng nhóm của Tăng Quốc Tiến.
Chỉ trong thời gian ngắn khoảng 10 ngày, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp chủ trì, phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Tỉnh Vĩnh Phúc, Kiên Giang, Long An và Cà Mau để tiến hành khám xét tại 11 địa điểm.
Truy vết thu giữ được hầu hết số lượng pháo nổ với số tang vật thu giữ lên đến gần 6.000 kg pháo nổ các loại. Đến thời điểm hiện nay,

truy vết thu giữ được hầu hết số lượng pháo nổ với số tăng vật thu giữ lên đến gần sáu kg đam pháo nổ các loại
Có hành vi là vận chuyển hàng cấm. Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen Công an Thành phố Hồ Chí Minh về thành tích xuất sắc trong đấu tranh bắt giữ các đối tượng vận chuyển, mua
truy vết thu giữ được hầu hết số lượng pháo nổ với số tăng vật thu giữ lên đến gần sáu kg đam pháo nổ các loại
công an thành phố hồ chí minh đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh để tiến hành khám xét tại mười một địa điểm

công an thành phố hồ chí minh đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh để tiến hành khám xét tại mười một địa điểm

công an thành phố hồ chí minh đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh để tiến hành khám xét tại mười một địa điểm

công an thành phố hồ chí minh đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh để tiến hành khám xét tại mười một địa điểm

công an thành phố hồ chí minh đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh để tiến hành khám xét tại mười một địa điểm
truy vết thu giữ lên đến gần sáu kg đam pháo nổ các loại

truy vết thu giữ lên đến gần sáu kg đam pháo nổ các loại
công an thành phố hồ chí minh đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh để tiến hành khám xét tại mười một địa điểm
truy vết thu giữ lên đến gần sáu kg đam pháo nổ các loại
công an thành phố hồ chí minh đã phối hợp với công an thành phố hồ chí minh để tiến hành khám xét tại mười một địa điểm
Khuyến cáo rằng là nếu như có nhu cầu tìm việc làm thì người dân nên lựa chọn những cái cơ sở giới thiệu việc làm uy tín.
Nên có cái bước tìm hiểu trước đối với những cái cơ sở, những cái lĩnh vực, cái ngành mà bản thân muốn làm để mà có cái sự tìm hiểu, chuẩn bị.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Bình Dương sẽ tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình.
Triển khai quyết liệt các kế hoạch tấn công trấn áp mạnh tội phạm, bảo đảm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Vào ngày hôm nay, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết quan điểm.

Luật pháp quốc tế, không thể tạo ra danh nghĩa chủ quyền cũng như không thể làm thay đổi sự thật chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa thuộc về Việt Nam.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tối ngày 18 tháng 1 tại km 72 800 quốc lộ 9 thuộc địa phận thôn Làng Vây, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Thuận, đội trinh sát đặc nhiệm, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đoàn 2 Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng bắt quả tang hai đối tượng Đinh Xuân Chiến và Nguyễn Hữu Đại.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình, đang có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép 9.400 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số viên nén trên là ma túy tổng hợp do cả hai đối tượng mua từ một đối tượng người Lào.
Không rõ lai lịch để vận chuyển ra Quảng Bình tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.